Theo Bộ Công Thương, tình hình xuất nhập khẩu tại một số cửa khẩu biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Vẫn đang được duy trì nhưng tiến độ còn khá chậm bởi hoạt động giao nhận hàng hóa.
Vẫn được kiểm soát chặt chẽ theo quy định của Bộ Y tế.
Đến cuối ngày 26 tháng 2 vẫn còn 600 xe nông sản hàng hóa bị tồn tại các cửa khẩu biên giới.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị xuất 217 xe, nông sản, hoa quả.
Linh kiện điện thoại, hàng may mặc, nhập 292 xe, linh kiện điện thoại, máy móc, đồ thủy tinh.
Tồn 319 xe nông sản, linh kiện điện tử.
Cửa khẩu Tân Thanh xuất 43 xe nông sản, dưa hấu, thanh long, nhập 11 xe nông sản.
Gừng, hành, khoai tây, nấm tươi. Tồn 110 xe nông sản đang chờ làm thủ tục xuất khẩu.
Tại tỉnh Lào Cai, nhập 204 xe, xuất 191 xe, còn khoảng 200 xe chờ xuất.
Tại tỉnh Quảng Ninh, cửa khẩu Bắc Luân 2 xuất 96.
Xe trang bị y tế, sợi cốt tông, hàng tạp hóa. Lối mở km 3+4 xuất 5 tấn tôm hùm sống.
Cùng với đó, Bộ Công Thương tiếp tục khuyến cáo doanh nghiệp nắm tình hình ở cửa khẩu.
Để điều tiết lượng hàng vận chuyển lên khu vực biên giới, đặc biệt là nông sản.